Lý giải về việc chậm tiến độ xây dựng các dự án đã được Ubnd tỉnh Nghệ An cấp phép.
Phần lớn các nhà đầu tư đều đổ lỗi do khách quan như tình hình kinh tế khó khăn, thiếu vốn, vướng mắc trong giải phóng mặt bằng.
Dự án khoanh vùng trồng cỏ đã gây lãng phí tài nguyên của nhà nước cùng nhiều hệ lụy.
Vì vậy, giải quyết triệt đề câu chuyện dự án treo rất cần sự mạnh tay từ các cơ quan quản lý nhà nước.
Và rất cần các nhà đầu tư nói đúng làm thật.
Dự án xây dựng Bệnh viện Tai Mũi Họng miền Trung trên khu đất vàng nằm cạnh đường Lenin.
Có giấy phép đầu tư từ tháng 5 năm 2015, đến nay vẫn chưa hề có dấu hiệu triển khai.
Bệnh viện muốn xây dựng được thì phải đầy đủ các thủ tục như thế và đúng quy trình, làm phải đúng pháp luật.
Bọn tôi muốn xây dựng nhưng mà nếu mà chưa có giấy phép xây dựng thì không thể xây dựng được.
Nó sai luật. Cũng làm cũng mất tương đối thời gian.
Ngày 14 tháng 4 năm 2015, Chính phủ đã có quyết định số 52 về việc điều chỉnh quy hoạch thành phố Vinh đến năm 2030.
Để thực hiện được nhiệm vụ phát triển, thời gian qua trên địa bàn thành phố đã có rất nhiều dự án lớn tập trung đầu tư.
Tuy nhiên, bên cạnh những nhà đầu tư có thực lực, làm thật, phát huy được hiệu quả.
Thì hiện nay có trên 50 dự án chậm tiến độ, đắp chiếu nằm chờ.
Thậm chí nhiều dự án đã được gia hạn nhiều lần, nhưng trên thực tế vẫn chỉ dừng lại ở hình thức khóa cửa, khoanh vùng trồng cỏ để giữ đất.
Trước đây thì chúng ta bàn giao đất hoặc là cho thuê với một cái giá rất là rẻ.
Cho nên là cũng có một số chủ đầu tư thì cũng lợi dụng cái đó để rồi là giữ lấy đất.
Để có cái thời gian mà giá đất lên thì họ mới làm để kiếm lợi nhuận chứ còn mà.
Và một cái tình trạng là thay đổi cái mục đích, nội dung của cái dự án đó thì chúng tôi cũng thấy là chưa hợp lý.
Nếu mà những cái mà chưa hợp lý thì chúng tôi cũng kiên quyết là báo cáo với tỉnh để thay đổi.
Bởi vì hiện tại thì có một số nhà đầu tư đang rất cần đất.
Theo thống kê, toàn tỉnh Nghệ An có trên 200 dự án có dấu hiệu chậm tiến độ, không triển khai.
Trong đó 67 dự án đã bị thu hồi, hủy bỏ quy hoạch, hủy giấy chứng nhận đầu tư, 70 dự án cho gia hạn tối đa 24 tháng.
Đối với những dự án này, Tỉnh ủy đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh tập trung cao nhất việc kiểm tra.
Rà soát lại tất cả các dự án đang triển khai trên địa bàn tỉnh.
Và quyết liệt xử lý những dự án cố tình đắp chiếu, giữ đất để bàn giao cho các nhà đầu tư có thực lực.
Sẽ thực hiện nghiêm đối với các dự án mà triển khai để giữ đất.
Và nếu mà không có cái kế hoạch triển khai thì tỉnh sẽ thu hồi để giao cho các nhà đầu tư khác.
Để tạo một cái môi trường đầu tư lành mạnh mà nó phải phát triển thực sự.
Cái thứ hai nữa là tỉnh cũng tăng cường quản lý nhà nước và đốc thúc địa phương, các sở ngành.
Tạo điều kiện tốt nhất.
Cái môi trường thuận lợi nhất để cho các nhà đầu tư có đủ tiềm năng, năng lực triển khai.
Và đó chính là những động lực phát triển kinh tế của tỉnh.
Thu hồi các dự án chậm tiến độ để cấp cho các nhà đầu tư thực tâm, đủ tầm.
Sẽ tạo ra môi trường đầu tư công bằng, lành mạnh trong sản xuất kinh doanh.
Phù hợp với nền kinh tế thị trường hiện nay.
Hơn nữa, đẩy nhanh thu hút đầu tư không có nghĩa là theo cách nắm tay bắt lỗ tai.
Để rồi các khu công nghiệp được lấp đầy dự án, nhưng chỉ dưới hình thức là văn bản và cam kết.
Ở đây rất cần các nhà đầu tư nói đúng, làm thật.